Tại đây sẽ có mưa rất to với lượng là từ 100 đến 150 mm. Trong khi đó, ở các tỉnh phía Nam Tây Nguyên và khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn duy trì mưa to với lượng mưa là từ 30 đến 50 mm.
Đến trưa và chiều mai thì trên khu vực mưa sẽ giảm dần về cường độ.
Do có mưa lớn vẫn còn kéo dài, vì thế từ nay đến ngày 28 tháng 11, trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ và cả Tây Nguyên xuất hiện một đợt lũ.
Đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận sẽ phổ biến ở mức là báo động 2 đến mức báo động 3.
Có thể lên trên mức báo động 3.
Đối với các sông ở khu vực Tây Nguyên thì sẽ ở mức báo động 1 đến mức báo động 2 và trên mức báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét cục bộ hay là sạt lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, đô thị tại các tỉnh trên.
Ngược trở ra đối với các tỉnh thành ở miền Bắc thì dự báo trong đêm nay và ngày mai, khu vực vẫn sẽ duy trì trạng thái ít mưa.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ là từ 15 đến 17 độ.
Còn đối với vùng đồng bằng sẽ là 16 đến 19 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục có nắng về chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên mức là 23 đến 26 độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh thành miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Nghệ An mây nhiều, không có mưa.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai sẽ giao động trong khoảng là 24 đến 25 độ.
Còn riêng đối với Hà Tĩnh đến Quảng Bình thì sẽ nhỉnh hơn một chút là 25 đến 26 độ.
Lượng mưa không quá lớn.
Trên biển, bão số 9 đã suy yếu và tan dần.
Nhưng khối không khí lạnh lại được tăng cường.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ cũng như vùng biển phía Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, khiến cho biển động mạnh.
Còn đối với khu vực biển Trường Sa, gió hướng Đông Bắc với cường độ không mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Mưa rông giảm xuống còn vài nơi, biển lặng trở lại.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.